Tiếp nối mạch tư duy trên, Hồ Chí Minh chỉ rõ, qua 39 năm đấu tranh oanh liệt, Đảng ta đã được nhân dân ta tin tưởng ở năng lực lãnh đạo sáng suốt và Đảng đã đưa dân tộc ta tiến lên không ngừng, từ thắng lợi này đến thắng lợi khác.
Có được điều này, một phần quan trọng là do rất nhiều cán bộ đảng viên ta tỏ ra anh dũng, gương mẫu, gian khổ đi trước, hưởng thụ đi sau.
Đó chính là những tấm gương sáng về đạo đức cách mạng.
Là những bông hoa tươi thắm của chủ nghĩa anh hùng cách mạng và nhân dân ta, Đảng ta rất tự hào có những người con xứng đáng như thế.
Đó cũng là luận điểm xác định chủ nghĩa cá nhân là kẻ địch nguy hiểm của đạo đức cách mạng, là căn nguyên chính của nhiều căn bệnh cũng như khuyết điểm sai lầm khác, và việc tu dưỡng nâng cao đạo đức cách mạng phải gắn bó mật thiết với cuộc đấu tranh chống chủ nghĩa cá nhân.
Với Hồ Chí Minh, chủ nghĩa cá nhân như là một thứ vi trùng rất độc sinh ra các bệnh nguy hiểm như tham lam.
Lười biếng, kiêu ngạo, hiếu danh, thiếu kỷ luật, hẹp hòi.
Chủ nghĩa cá nhân là kẻ địch nguy hiểm ở trong con người, là một loại giặc, giặc nội xâm, đồng minh của giặc ngoại xâm, là vết tích xấu xa nhất và nguy hiểm nhất của xã hội cũ.
Hồ Chí Minh chỉ rõ, trong Đảng vẫn còn một số ít cán bộ đảng viên đạo đức phẩm chất thấp kém.
Những người này mang nặng chủ nghĩa cá nhân, việc gì cũng nghĩ đến lợi ích riêng của mình trước hết.
Họ.
Không lo mình vì mọi người mà chỉ muốn mọi người vì mình.
Chủ nghĩa cá nhân thực sự là kẻ địch nguy hiểm của đạo đức cách mạng, đồng thời cũng là một trở ngại lớn cho việc xây dựng chủ nghĩa xã hội, là một kẻ địch hung ác của chủ nghĩa xã hội.
Vì vậy, người cách mạng phải kiên quyết tiêu diệt chủ nghĩa cá nhân.
Tuy nhiên, Hồ Chí Minh cũng chỉ rõ rằng đấu tranh trừ bỏ chủ nghĩa cá nhân không phải là dày xéo lên lợi ích cá nhân.
Mỗi người đều có tính cách riêng, sở trường riêng, đời sống riêng.
Của bản thân và của gia đình mình.
Nếu những lợi ích cá nhân đó không trái với lợi ích của tập thể thì không phải là xấu.
Đó còn là luận điểm xác định nâng cao đạo đức cách mạng, chống chủ nghĩa cá nhân là việc làm cần thiết và thường xuyên của công tác xây dựng Đảng, đồng thời cũng là trách nhiệm của mỗi cán bộ đảng viên.
Hồ Chí Minh nhắc nhở một dân tộc, một đảng và mỗi con người, ngày hôm qua là vĩ đại, có sức hấp dẫn lớn, không nhất định hôm nay và ngày mai.
Vẫn được mọi người yêu mến và ca ngợi nếu lòng dạ không trong sáng nữa, nếu xa vào chủ nghĩa cá nhân.
Do vậy, người cách mạng phải không ngừng tu dưỡng đạo đức cách mạng, chống chủ nghĩa cá nhân, phải coi đó là một việc làm thường xuyên giống như việc phải rửa mặt sạch sẽ hàng ngày.
Nâng cao đạo đức cách mạng, quét sạch chủ nghĩa cá nhân, nêu những biện pháp để nâng cao đạo đức cách mạng của đội ngũ đảng viên, để các cán bộ đảng viên thực sự xứng đáng là những chiến sĩ cách mạng.
Đối với hệ thống tổ chức đảng.
Trước hết là các cơ quan tổ chức trực tiếp đảm trách công tác xây dựng Đảng và cấp ủy các cấp, nâng cao đạo đức cách mạng, quét sạch chủ nghĩa cá nhân yêu cầu phải ra sức tăng cường giáo dục toàn Đảng về lý tưởng cộng sản chủ nghĩa, về đường lối chính sách của Đảng, về nhiệm vụ và đạo đức của người đảng viên.
Đảng ta đã chú ý nhiều hơn đến công tác xây dựng, chỉnh đốn Đảng, trong đó nổi lên là tình trạng suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống của một bộ phận cán bộ đảng viên.
Hội nghị toàn quốc giữa nhiệm kỳ khóa 7 tháng 1 năm 1994 đã lần đầu chỉ ra 4 nguy cơ, trong đó có nguy cơ tệ quan liêu tham nhũng.
Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 8 đến Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12 đều nhắc lại nguy cơ này.
Đặc biệt, tại Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12, xuất phát từ sự nhận thức về mức độ nghiêm trọng của tình trạng suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống trong một bộ phận cán bộ đảng viên.
Đảng đã nhấn mạnh thêm một nội dung trong công tác xây dựng Đảng là xây dựng Đảng về đạo đức.
Tác phẩm yêu cầu phải ra sức làm tốt công tác giáo dục tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống.
Phải thực hành nghiêm chỉnh tự phê bình và phê bình trong Đảng và tiếp thu với tinh thần thực sự cầu thị những ý kiến phê bình góp ý của quần chúng nhân dân với Đảng.
Phải phát huy tốt vai trò của tổ chức cơ sở đảng.
Phải thực hiện nghiêm minh kỷ luật Đảng và thực thi chặt chẽ công tác kiểm tra Đảng.
Đối với cấp độ đối tượng là mỗi cán bộ đảng viên, tác phẩm yêu cầu phải có ý thức giác ngộ sâu sắc về sự nghiệp cách mạng.
Về mục tiêu lý tưởng của Đảng, đặt lên trên hết và trước hết lợi ích của cách mạng, của Đảng.
Phải tự mình tu dưỡng, rèn luyện không ngừng ý thức tổ chức, kỷ luật, tinh thần đoàn kết.
Phải gắn bó mật thiết với quần chúng nhân dân, thực hành dân chủ, phải không ngừng học tập nâng cao trình độ chuyên môn nghiệp vụ.
Quán triệt tinh thần trên, các đại hội đảng toàn quốc lần thứ 8, thứ 9, thứ 10, thứ 11 và thứ 12 đều xác định các giải pháp để xây dựng chỉnh đốn đảng.
Trong đó có nội dung nâng cao đạo đức cách mạng của đội ngũ cán bộ đảng viên.
Chống chủ nghĩa cá nhân, chống sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống, chống những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa.
Nửa thế kỷ đã trôi qua, độ lùi lịch sử và những vấn đề đặt ra trong thực trạng đội ngũ cán bộ đảng viên hiện nay.
Nhất là tình trạng suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống trong một bộ phận cán bộ đảng viên.
Càng cho thấy ý nghĩa to lớn của tác phẩm.
Đây thật sự là một cuốn cẩm nang quý báu về công tác xây dựng Đảng nói chung, giáo dục rèn luyện đạo đức cách mạng nói riêng.
Đồng thời là tác phẩm có ý nghĩa sâu sắc cả về lý luận và thực tiễn đối với cuộc vận động, học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh hiện nay.
Thưa quý vị và các bạn, một nội dung lớn và căn bản trong tư tưởng Hồ Chí Minh là về sức mạnh và quyền làm chủ của nhân dân.
Trong chuẩn mực đạo đức cách mạng.
Hồ Chí Minh tự coi mình là công bộc của dân.
Trong di chúc năm 1969, Hồ Chí Minh đòi hỏi mọi cán bộ đảng viên phải xứng đáng là người lãnh đạo, là người đầy tớ thật trung thành của nhân dân.
Trong bài Xây dựng ý thức tôn trọng nhân dân theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh đăng trên báo Nhân dân.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Trọng Phúc cho rằng.
Người lãnh đạo, người cán bộ đảng viên coi mình là công bộc, là đầy tớ của dân chính là thể hiện.
Cao của đạo đức, nhân cách và cũng là ý thức tôn trọng nhân dân trong phong cách làm việc và lãnh đạo.
Đó là triết lý nhân sinh Hồ Chí Minh cần được thấu hiểu và thực hành, mang giá trị hiện thực cao đẹp và bền vững.
Ý thức tôn trọng nhân dân là nhìn nhận đúng đắn sức mạnh của nhân dân, dựa vào sức dân để vượt lên giành thắng lợi.
Bác Hồ thường nhắc tới câu nói của nhân dân Quảng Bình.
Dễ trăm lần không dân cũng chịu.
Khó vạn lần dân.
Cũng xong.
Tháng 10 năm 1945, bác viết.
Việc gì lợi cho dân ta phải hết sức làm.
Việc gì hại đến dân, ta phải hết sức tránh.
Chúng ta phải yêu dân, kính dân thì dân mới yêu ta, kính ta.
Năm 1948, trong 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân.
Có nội dung đối với nhân dân phải kính trọng, lễ phép.
Trong sửa đổi lối làm việc.
Năm 1947, Chủ tịch Hồ Chí Minh viết.
Vì dân chúng chính là những người chịu đựng cái kết quả của sự lãnh đạo của ta.
Để có được chủ trương quyết định đúng.
Bác Hồ nhấn mạnh việc gì cũng phải bàn bạc với dân chúng.
Tin vào dân chúng, đưa mọi vấn đề cho dân chúng thảo luận và tìm cách giải quyết.
Tôn trọng nhân dân nghĩa là biết lắng nghe và chân thành bàn bạc với dân.
Dân chúng biết giải quyết nhiều vấn đề một cách giản đơn, mau chóng, đầy đủ.
Mà những người tài giỏi, những đoàn thể to lớn nghĩ mãi không ra.
Thảo luận với dân, lắng nghe dân trước khi đưa ra quyết định.
Chính là phong cách làm việc, phong cách lãnh đạo Hồ Chí Minh.
Rất thực tế, khoa học và tránh được sự chủ quan áp đặt có thể dẫn tới sai lầm.
Khuyết điểm hoặc tổn thất.
Làm cách mạng không tránh khỏi có lúc có việc mắc sai lầm, khuyết điểm.
Điều quan trọng là thái độ trước những sai lầm khuyết điểm đó.
Bác Hồ nêu rõ.
Chúng ta không sợ sai lầm.
Nhưng đã nhận biết sai lầm thì phải ra sức sửa chữa.
Chúng ta có khuyết điểm thì thật thà thừa nhận trước mặt dân chúng.
Nghị quyết gì mà dân chúng cho là không hợp thì để họ đề nghị sửa chữa.
Dựa vào ý kiến của dân chúng mà sửa chữa cán bộ và tổ chức của ta.
Đó chính là ý thức tôn trọng chân thành và có trách nhiệm với dân.
Trong lãnh đạo công cuộc đổi mới, xây dựng phát triển đất nước hiện nay.
Đảng và nhà nước không ngừng đổi mới phong cách, phương thức lãnh đạo.
Quản lý hướng tới người dân và cơ sở.
Trong quan hệ với nhân dân, Đảng đề ra phương châm.
Dân biết, dân bàn, dân làm, dân kiểm tra.
Tổ chức đảng, chính quyền, cán bộ lãnh đạo quản lý.
Phải thật sự tin dân, hiểu dân, gần dân, bàn bạc với dân và vì dân.
Cán bộ lãnh đạo quản lý các cấp, nhất là người đứng đầu.
Thực hiện nghiêm chế độ tiếp dân định kỳ và đột xuất.
Giải quyết dứt điểm thấu đáo đúng pháp luật những tố cáo khiếu kiện của dân.
Xử lý nghiêm những cán bộ đảng viên sai phạm và công khai trước nhân dân.
Thực hiện trách nhiệm nêu gương trong Đảng và trong nhân dân.
Công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng hiện nay nhằm nâng cao năng lực lãnh đạo.
Năng lực cầm quyền và sức chiến đấu của Đảng.
Vì dân giàu, nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh như mong ước của Bác Hồ.
Chương trình xin tạm dừng ở đây.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.